Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Đặng Thành Nam sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khối 2, thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh. Đối tượng Trần Thị Vĩnh Trân sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 135 Lê Hồng Phong, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3,5 cm trên sau cánh mũi trái. Và đối tượng Đinh Ngọc Trúc sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày trái. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ